Có tác động lớn đến đời sống của người dân cũng như nền kinh tế.
Những ngày qua thì khi hàng loạt cửa hàng xăng dầu các tỉnh phía Nam treo biển tạm ngừng bán vì hết hàng.
Hay một số cửa hàng phía Bắc cũng cắt ngắn thời gian phục vụ đã khiến cho nhiều người không khỏi bất ngờ.
Sự việc này cần được nhìn nhận nghiêm túc và có giải pháp giải quyết tận gốc vấn đề.
Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên thời sự.
Mấy ngày qua, hàng loạt cây xăng tại địa bàn tỉnh An Giang đã treo biển hết hàng hoặc đóng cửa như thế này.
Tình trạng này còn xảy ra ở nhiều tỉnh thành khác như Sóc Trăng, Tiền Giang, Long An, Cần Thơ.
Còn ngay tại Hà Nội, anh Trần Mạnh Dũng cũng bất ngờ khi đi đổ xăng sau những ngày nghỉ Tết. Anh thấy cửa hàng treo biển bán hàng theo giờ. Thị trường thì mấy hôm trước thì nhiều cây xăng là đóng cửa cho nên là tài xế là đi mua là rất khó khăn. Đây là một trong những cái tình trạng mà hiện nay thì nó mới xuất hiện. Tuy nhiên nếu mà để tình trạng này kéo dài ấy, thì nó ảnh hưởng rất là lớn đến cái quá trình hoạt động.
anh thấy cửa hàng treo biển bán hàng theo giờ
Thị trường xăng dầu trong nước liên thông với thị trường thế giới, nguồn cung, giá cả cũng không nằm ngoài biến động chung.
Tuy nhiên, thời gian qua, thị trường trong nước bị ảnh hưởng bởi tình trạng đứt gãy.
Nguồn cung do nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn đang trong tình trạng khó khăn về tài chính.
Từ đó có hiện tượng lợi dụng tình hình để găm hàng, chờ nâng giá, trục lợi gây khủng hoảng.
Bên cạnh đó là do giá xăng dầu thế giới tăng cao.
Chưa kể, một số doanh nghiệp lớn như Petrolimex, PVOil có thể tiếp cận thị trường nhập khẩu thuận lợi.
Nhiều doanh nghiệp nhỏ lại tiếp cận nhập khẩu khó khăn.
Dẫu sao đó, đây cũng cho thấy có một cái thông điệp đằng sau, có một cái lời cảnh báo về một cái cơ chế đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia.
Đặc biệt là cái cơ chế mà kiểm soát để tránh những việc lạm dụng tạo ra những cái gọi là thiếu ảo và trục lợi vì lợi ích nhóm.
Mới đây, sau cuộc họp khẩn của Bộ Công Thương với thông điệp truy đến cùng việc kêu thiếu xăng dầu, hiện tượng này cũng đã có những chuyển biến.
Xăng dầu là ngành kinh doanh có điều kiện.
Không phải ai cũng có thể nhảy vào làm nhà phân phối, quyền lợi phải đi kèm với trách nhiệm.
Không thể lời thì bán, khó khăn thì né.
Vấn đề đặt ra ở đây là câu chuyện ổn định thị trường xăng dầu, giữ vững an ninh năng lượng quốc gia. Chúng tôi đề nghị là Ủy ban vốn chỉ đạo.
Dầu khí Việt Nam tiến hành đàm phán với các cái bên liên quan trong cái liên danh của nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn để có cái hoạt động ổn định hơn trong thời gian tới và phải bảo đảm cam kết nguồn cung cho các cái doanh nghiệp bán lẻ và các thương nhân phân phối như đã cam kết.

trường hợp mà không bảo đảm được thì anh cũng phải chủ động thông báo và phải chịu trách nhiệm về mặt vật chất chịu trách nhiệm về mặt vật chất chịu trách nhiệm về mặt vật chất chịu trách nhiệm về mặt vật chất